thưa quý vị vào ngày hôm nay ngày hai mươi tháng chín
Chính phủ ban hành nghị quyết về mua vaccine phòng covid mười chín Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Cùng với đó, Bộ Y tế đồng ý để các tỉnh thành phố tự quyết định.
Việc rút ngắn khoảng cách hai mũi vaccine AstraZeneca.
Song phải dựa trên khuyến cáo của WHO, nhà sản xuất.
Bản tin dịch COVID-19 vào ngày 20 tháng 9 của Bộ Y tế cho biết.
Có 8.681 ca mắc mới, thấp hơn ngày hôm qua gần 1.360 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 5.171 ca.
Tiếp sau là Bình Dương với 1.410 ca.
Tại Hà Nội, từ 12 h cho đến 18 h ngày 20 tháng 9.
Hà Nội ghi nhận 3 ca covid mười chín tại khu cách ly.
Trong ngày có 6.821 bệnh nhân khỏi bệnh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có hơn 41 ca f đang được điều trị.
Trong đó hơn 3.500 trẻ em dưới 16 tuổi, gần 2.400 bệnh nhân nặng đang thở máy.
Và 24 bệnh nhân can thiệp ECMO.
Số ca tử vong do covid mười chín trong ngày mười chín tháng 9 là 163 trường hợp.
Giảm gần một nửa so với thời điểm ngày 22 tháng.
Thời điểm bắt đầu thực hiện chỉ thị 11 của Ủy ban nhân dân.
Hiện nay, tp hcm đang tiếp tục triển khai gói an sinh xã hội thứ ba.
Cho người dân gặp khó khăn do dịch covid mười chín đang có mặt trên địa bàn thành phố.
Với số người dự kiến được hỗ trợ trên địa bàn thành phố khoảng 7,4 triệu người.
Mỗi người là 1 triệu đồng, dự kiến là khoảng gần 7.400 tỷ đồng.
Tại hội nghị thông tin báo chí do Thành ủy UBND tp Hà Nội tổ chức vào chiều nay ngày 20 tháng 9.
Phó Chủ tịch UBND tp Hà Nội Chử Xuân Dũng cho biết.
Kể từ 6 giờ sáng ngày 21 tháng 9, thành phố sẽ điều chỉnh và nới lỏng một số hoạt động.
Nhưng ưu tiên hàng đầu vẫn là công tác đảm bảo sức khỏe cho nhân dân và an toàn cho thủ đô.
Về một số nguyên tắc chính sẽ áp dụng, theo Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp Hà Nội.
Thành phố sẽ không áp dụng phân ba.
Như hiện nay và cũng không áp dụng cấp giấy đi đường cho các cá nhân tổ chức trên địa bàn thành phố.
Hà Nội sẽ tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin để giám sát di biến động của người dân.
Thành phố sẽ duy trì phong tỏa hẹp, quản lý chặt và ứng dụng công nghệ thông tin.
Để đẩy nhanh quá trình truy vết khi có f phát sinh trên địa bàn thành phố.
Điều chỉnh hoạt động khu vực ổ dịch, khu vực nguy cơ cao và phong tỏa một cách linh hoạt.
Cũng như điều chỉnh các hoạt động trên địa bàn thành phố một cách linh hoạt.
Vâng thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 20 tháng 9, Chính phủ ban hành nghị quyết về mua vaccine phòng COVID-19 Adala.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
Theo đó, Chính phủ đồng ý việc Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu.
Trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 Luật Đấu thầu đối với việc mua vaccine phòng COVID-19 Abdalla.
Do Trung tâm Kỹ thuật Di truyền và Công nghệ Sinh học Cuba sản xuất.
và cho đến thời điểm này việt nam đã đặt ra một lựa chọn
việt nam đã tiếp nhận khoảng năm mươi triệu liều vaccine covid mười chín các loại khác nhau
Và đã phân bổ 45 đợt số vaccine này phục vụ nhu cầu tiêm chủng.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC cho hay hiện nay thành phố đã bao phủ vaccine mũi một.
Cho hơn 90% người trên 18 tuổi và hơn 20% mũi hai.
Hiện các quận huyện vẫn tiếp tục nhận tiêm vét các trường hợp chưa tiêm mũi 1, tiêm mũi 2 cho người đủ thời gian.
Về tình hình lây nhiễm mắc mới COVID-19 tại phường Phú Cường, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Đã phát hiện chùm 73 ca f chưa rõ nguồn lây khi tiến hành lấy mẫu xét nghiệm trên diện rộng.
Cho người dân tại tổ 4 và tổ 15 khu phố 1 với khoảng 630 người.
Còn tại tỉnh Phú Yên thì từ 19 h ngày 19 tháng 9 cho đến 8 h ngày 20 tháng 9, Phú Yên ghi nhận 16 ca nhiễm mới.
Nâng tổng số ca nhiễm lên 2.960 trường hợp.
Trong khi đó, từ 6 h cho đến 12 h ngày 20 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 3 ca covid mười chín.
Trong đó 2 ca tại khu vực phong tỏa và 1 ca là tại khu cách ly.
Sáng nay, Sở Y tế Hà Nội thông báo từ 18 h ngày 19 tháng 9 đến 6 h ngày 20 tháng 9.
Thành phố ghi nhận thêm 3 ca mắc covid mười chín, trong đó có 2 ca tại khu cách ly ở quận Đống Đa.
Và một ca tại cộng đồng tại quận Hoàng Mai.
Theo Phó Chủ tịch UBND tp Dương Đức Tuấn cho biết, dự kiến sau ngày 21 tháng 9.
Thành phố Hà Nội sẽ không chia ba phân vùng mà nơi nào nguy cơ rất cao có KF.
Sẽ trở thành điểm đỏ khoanh vùng với quy mô hẹp.
Điểm đỏ áp dụng theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Khu vực xuất hiện F và các gia đình lân cận phải phong tỏa, cách ly y tế.
Khu vực lân cận là vùng vàng, còn lại là xanh.
Việc kiểm soát dịch được thực hiện theo tinh thần thu hẹp tối đa vùng đỏ.
Bên cạnh việc nới lỏng, thành phố tiếp tục duy trì 23 chốt kiểm soát tại cửa ngõ thủ đô.
Hà Nội sẽ báo cáo Thủ tướng Chính phủ để làm việc với các tỉnh thành phố lân cận.
Về việc phối hợp quản lý người ra vào thành phố.
Phường Hóa An, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai là địa bàn giáp danh với các tỉnh Bình Dương.
Và thành phố Hồ Chí Minh là hai điểm nóng của dịch COVID-19 trong thời điểm hiện nay.
Địa bàn phường lại tập trung đông công nhân lao động, khu nhà trọ nên công tác phòng chống dịch.
Lại càng đòi hỏi cần phải được triển khai quyết liệt và chặt chẽ hơn.
Đặc biệt là công tác tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch và chống dịch.
Tích cực hiệu quả trong công tác này tại cơ sở không thể.
Không nói đến lực lượng tổ dân phố.
Đây có thể nói là cánh tay nối dài của chính quyền tại cơ sở trong công tác phòng chống dịch tại địa phương.
Là phường có số ca F cao nhất thành phố Biên Hòa.
Dù thế, ngay giữa tâm dịch, lực lượng tổ dân phố như ông Trần Hoàng Trương.
Lại đang phát huy hiệu quả về công tác phòng chống dịch bệnh.
Cứ từ sáng sớm, ông lại cùng chiếc xe máy gắn loa trên đầu xe đi khắp các ngõ hẻm, khu dân cư.
Để làm công tác vận động, tuyên truyền về thực hiện nghiêm các quy định.
Giãn cách, cách ly y tế, kêu gọi người dân ra các điểm để test nhanh.
hay tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Trung bình ngày tôi là làm khoảng 10 tiếng đến 12 tiếng.
Sáng là mở mắt ra là vệ sinh cá nhân là tôi là chạy đi làm liền.
Như hồi sáng này tôi chạy vô khu F0 coi có ai sốt cao hay không.
Tại vì họ mới chích ngừa qua.
Sốt cao quá thì tôi sẽ báo trạm y tế là cho vô là xử lý.
Rồi chút rồi hồi nãy là tôi chạy đi là làm ba cái giấy.
Trong cái vùng cách ly phong tỏa cho dân để cho họ nộp công ty để họ lãnh lương.
Về cùng khu phố anh Trương cũng rất nỗ lực.
Để tuyên truyền mà những ủng hộ những cái gì cho bà con trong cuộc sống.
Để có sức khỏe tốt, để mạnh khỏe để trở lại đi làm việc bình thường.
Phường Hóa An là địa bàn có ca nhiễm nhiều nhất thành phố Biên Hòa.
Và liên tục phát hiện nhiều ca nhiễm mới ngoài cộng đồng.
Dẫn đến việc tổ chức công tác phòng chống dịch của địa phương.
Trong đó đi đầu là lực lượng y tế.
Công an, quân sự gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an phường đã thực hiện nghiêm lệnh cắm trại trực chiến 100% quân số.
Để đảm bảo thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch được phân công.
Tuy nhiên, trước những khó khăn đó.
Thì lực lượng tổ dân phố đã không ngại khó, nguy hiểm.
Để tích cực tham gia và làm tốt công tác này.
Khu phố thì đã phối hợp với lực lượng công an phường rất là chặt chẽ.
trong đó có anh trần hoàng trương là bí thư tri bộ trưởng khu phố an hòa

cùng với tổ chức công tác
Phố An Hòa là một trong những thành viên rất là năng nổ tích cực.
Cùng luôn chung tay sát cánh với lực lượng công an phường.
Để thực hiện các nhiệm vụ trong phòng chống dịch.
Tiến hành xét nghiệm, truy vết.
Cứu trợ cho bà con gặp hoàn cảnh khó khăn.
Cũng như là cung cấp lương thực, thực phẩm.
Rồi thực hiện rất là nhiều cái nhiệm vụ khác để.
Nhằm kiểm soát dịch bệnh trên địa bàn.
Chỉ tính riêng trong đợt dịch lần thứ tư bùng phát đến nay.
Trần Hoàng Trương đã tự bỏ tiền và vận động các mạnh thường quân, bạn bè, người thân được hơn 16 tấn gạo, 1 tấn rau để trao tặng cho người dân, công nhân lao động khó khăn do ảnh hưởng của đại dịch.
Đây cũng là cách thực hiện 4 tại chỗ của địa phương trong công tác phòng chống dịch tại cơ sở.
Và những người như ông Trương đang là cánh tay nối dài của chính quyền địa phương trong chính sách an sinh xã hội lúc này.
Đồng thời cũng là điều kiện rất quan trọng để người dân đồng lòng, yên tâm tích cực cùng chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Tiếp theo là các thông tin đảm bảo phòng chống dịch trong lực lượng công an.
Thưa quý vị, để kịp thời động viên tinh thần lực lượng tham gia phòng chống dịch COVID-19, vào chiều nay ngày 20 tháng 9 tại Hà Nội.
Bệnh viện 198 đã tổ chức chương trình tặng quà của Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cho các y bác sĩ là đoàn viên công đoàn của bệnh viện.
Từng tham gia chi viện cho thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh miền Nam chống dịch.
Tại chương trình, đại diện ban giám đốc Bệnh viện 198 đã trao tận tay 32 phần quà là các nhu yếu phẩm tới các cá nhân.
Tuy giá trị không lớn nhưng đã đem lại sự động viên khích lệ kịp thời đến các cán bộ y bác sĩ cũng như các đoàn viên công đoàn bệnh viện 198 nói chung.
Và trong dịp này, Liên đoàn Lao động tp Hà Nội cũng đã có những phần quà là túi an sinh để tặng cho các hộ lý y công của Bệnh viện 198.
Hiện có mức lương thấp và hoàn cảnh khó khăn. Đây là hoạt động thiết thực, hiệu quả nhằm chia sẻ khó khăn với các đoàn viên công đoàn.
Qua đó góp phần tặng thêm động lực, niềm tin để các cán bộ y bác sĩ tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong công tác phòng chống dịch covid mười chín.